Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức họp báo, thông báo về kết quả hội nghị Hội đồng Chánh án ASEAN lần thứ 8.
Tại buổi họp báo, Phó Chánh án lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao.
Trưởng ban tổ chức hội nghị Hội đồng Chánh án ASEAN lần thứ 8 Nguyễn Văn Du.
Đã thông báo về kết quả 9 phiên làm việc trong ngày hôm nay.
Về những nỗ lực của các quốc gia thành viên cũng như nội dung chính của tuyên bố Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Được hội nghị nhất trí tái bầu chọn, giữ chức Chủ tịch Hội đồng Chánh án ASEAN.
nhiệm kỳ năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm